Tại trụ sở Bộ Ngoại giao, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã tiếp ông John Kerry, cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ nhân dịp ông sang thăm Việt Nam.
Nhằm thúc đẩy hợp tác nhiều mặt và tăng cường quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ vui mừng gặp lại ông John Kerry tại Hà Nội.
Đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp của cá nhân ông trong nhiều thập kỷ qua.
Đối với quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ trên các cương vị ngoại trưởng và thượng nghị sĩ Hoa Kỳ.
Hoan nghênh ông John Kerry tiếp tục dành sự quan tâm đặc biệt đến Việt Nam.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đề nghị ông cựu Ngoại trưởng Hoa Kỳ.
Tiếp tục hỗ trợ thúc đẩy hợp tác vì phát triển giữa hai nước.
Trong đó có việc tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, khoa học công nghệ.
Khắc phục hậu quả chiến tranh, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ông John Kerry vui mừng trước sự phát triển tích cực và thực chất trên tất cả các lĩnh vực.
Trong quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của phát triển năng lượng sạch.
Tái tạo đối với quá trình phát triển kinh tế xã hội bền vững của mỗi quốc gia.
Sẵn sàng tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong việc chuyển đổi nguồn năng lượng sang sử dụng các nguồn năng lượng tái tạo.
Đồng thời ủng hộ các hợp tác mang lại lợi ích cho cả hai nước và quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.